Liên quan đến vụ vận chuyển hơn 1,1 kg vàng qua biên giới, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, Bộ đội biên phòng An Giang cho biết đơn vị đang phối hợp với các lực lượng chức năng có liên quan để hoàn chỉnh hồ sơ và thủ tục khởi tố vụ án.
Trước đó vào ngày 22 tháng 6 tại cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, lực lượng chức năng tỉnh An Giang phát hiện một người phụ nữ có mang theo túi xách cất giấu nhiều trang sức bằng kim loại màu vàng.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng khai chú tỉnh Tà Keo, Campuchia, được em chồng nhờ vận chuyển số kim loại trên từ Campuchia xuống Việt Nam để bán lấy tiền.
Qua kiểm định, số kim loại trên cho kết quả gồm 1,1 kg vàng, 4,8 g bạc, ước tính trị giá khoảng 1,2 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa tiến hành truy xét và làm rõ toàn bộ hai nhóm thanh thiếu niên hỗn chiến trên đường Đỗ Quang vào chiều ngày 22 tháng 6.
Và ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 4 đối tượng của cả hai nhóm.
Bốn đối tượng bị tạm giữ gồm Trà Huy Trí, chú phường Bình Hiên, quận Hải Châu và ba thanh niên đều 18 tuổi cùng chú quận Hải Châu là Trần Ngọc Thành Đạt, Đoàn Minh Tú, Lê Đức Mẫn.
Xuất phát từ mâu thuẫn của bạn mình với Trà Huy Trí, Mai Xuân Trí và Lê Đắc Hiếu cùng chú phường Bình Thuận, quận Hải Châu đến nhà gặp hai con trai của ông Trà Huy Trí là Trà Hưng Hoàng Anh và Trà Hưng Thọ.
Vào chiều ngày 22 tháng 6.
Hai bên hẹn nhau đến đường Đỗ Quang để hỗn chiến cùng những hung khí như dao, kiếm, ba chỉa, bình xịt hơi cay, súng bắn đạn bi, khiến cả hai bên đều có người trọng thương.
Ngoài các đối tượng bị thương tích, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê kêu gọi Trà Hưng Hoàng Anh và Trà Hưng Thọ cùng những người có liên quan sớm ra trình diện đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật. Thưa quý vị, dù ra.
Kể khi nào các chị cần và sẽ được hỗ trợ hoàn toàn miễn phí.